Căn cứ pháp luật Việt Nam và quốc tế, ngày 6 tháng 3, Bộ Công an đã thông báo về hai tổ chức đã và đang tiến hành hoạt động khủng bố là nhóm hỗ trợ người thượng MSGA và người thượng vì công lý MSFJ.
Theo đó, tổ chức khủng bố nhóm hỗ trợ người thượng có tên tiếng Anh là Montana Support Group, viết tắt là MSGA, do các đối tượng Imut Mlo và Ijon Brap, nguyên là thành viên tổ chức Quỹ Người Thượng MFI ở Mỹ.
Tuyên bố thành lập năm 2011 nhằm móc nối, lôi kéo người dân tộc thiểu số sử dụng bạo lực, tiến hành khủng bố, kích động biểu tình, bạo loạn vũ trang, đòi ly khai, tự trị, thành lập nhà nước riêng ở Tây Nguyên.
Trụ sở đặt tại PO Box 668843.
Charlotte, NC 28266, USA. Các kênh truyền thông gồm www.montanasupportgroup.blogspot.com, Montana Support Group. Đối tượng cầm đầu chỉ huy là Imut Mlo, sinh năm 1960 tại Đắk Lắk, chủ tịch; Y Duan Brap, phó chủ tịch; Y Bian Mlo, phụ trách đối ngoại; Y Lư Biang, phụ trách truyền thông và các thành viên cốt cán khác gồm Y Chenie, sinh năm 1968 tại Đắk Lắk, Y Chanh Bia, sinh năm 1984 tại Đắk Nông, Y Bé Eban, sinh năm 1982 tại Đắk Nông, Y Niên Yea, sinh năm 1977 tại Đắk Nông, Y Sonie, sinh năm 1979.
ilu biang phụ trách truyền thông và các thành viên cốt cán